Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới. Như thường lệ.
Mở đầu là một số tin tức sự kiện nổi bật diễn ra tại thủ đô trong tuần qua.
Tại buổi làm việc giữa Ban Thường trực Thành ủy Hà Nội và Thành đoàn Hà Nội chiều 22 tháng 3.
Vấn đề hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp là một trong những nội dung được các đại biểu đề cập đến.
Nhiều đại biểu cho rằng vấn đề hiện nay được rất nhiều thanh niên trong thành phố quan tâm.
Chính là những hỗ trợ của thành phố đối với đoàn viên, sinh viên trong vấn đề khởi nghiệp.
Đại biểu kiến nghị thành phố nâng cao tỷ lệ nguồn vốn.
Hỗ trợ khởi nghiệp trong thanh niên để vừa khuyến khích vừa tạo thuận lợi cho thanh niên trong bước.
Đầu khởi nghiệp. Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải khẳng định.
Về nguồn vốn thì chúng ta không phải lo lắng. Thành phố đã xây dựng đề án khởi nghiệp có cơ.
Chế xây dựng hệ thống tín dụng hỗ trợ về khởi nghiệp, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vừa.
Và nhỏ tham gia vào các hoạt động khởi nghiệp. Do đó yêu cầu Thành đoàn Hà Nội cần chủ động phối.
Hợp với các ngành để có kế hoạch tư vấn hướng nghiệp, giới thiệu việc làm, hỗ trợ thanh niên.
Vay vốn phát triển sản xuất, chăn nuôi, làm giàu chính đáng, xây dựng kế hoạch thúc đẩy mạnh.
Mẽ hoạt động khởi nghiệp trên địa bàn thủ đô. Tại buổi tiếp kiến, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã bày tỏ niềm vinh hạnh và vui mừng được tiếp kiến Thủ tướng Lý.
Hiển Long nhân chuyến thăm chính thức của ngài và phu nhân đến Việt Nam lần này. Chủ tịch Nguyễn.
Đức Trung đã giới thiệu khái quát về tình hình phát triển kinh tế xã hội của Hà Nội và nhấn mạnh.
Chính quyền thành phố đang hướng đến phát triển thủ đô Hà Nội trở thành thành phố thông minh trong.
Thời gian tới, Hà Nội mong muốn được hợp tác với Singapore trong quy hoạch và quản lý đô thị.
Phát triển cây xanh, thành phố thông minh, đào tạo nguồn nhân lực. Đặc biệt, thành phố Hà Nội.
Mong muốn hợp tác với trường Hành chính công Lý Quang Diệu để cử cán bộ của thành phố tham dự.
Các khóa đào tạo về quản lý hành chính. Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long mong muốn.
Chính quyền thành phố Hà Nội tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa để ngày càng có nhiều.
Nhà đầu tư của Singapore đến đầu tư tại Việt Nam. Thủ tướng cũng cho biết Singapore luôn mong muốn.
Hợp tác tại Hà Nội để đầu tư, xây dựng các khu công nghệ cao, phát triển khu công nghiệp phần mềm.
Và thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực thành phố.

Tiên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Sở Quy hoạch Kiến trúc là đơn vị đầu mối.
Chủ trì phối hợp với Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội và các sở ngành, đơn vị liên quan tập hợp toàn bộ.
Các tài liệu, thông tin liên quan phục vụ cho công tác nghiên cứu, lập đồ án quy hoạch hai bên bờ sông Hồng.
Sau khi các nhà đầu tư tư vấn trình bày ý tưởng thực hiện đồ án quy hoạch, thành phố sẽ tiến hành xem xét.
Lựa chọn những ý tưởng bảo đảm tính khả thi, bảo đảm các tiêu chí, yêu cầu đặt ra.
Báo cáo cơ quan có thẩm quyền thì mới cho phép triển khai nghiên cứu thực hiện đồ án.
Công viên Thống Nhất, chỉ một thời gian nữa sẽ có một bãi đỗ xe ngầm diện tích lớn được hình thành trong khu vực này.
Theo kế hoạch, dự án sẽ được xây dựng trên diện tích hơn 10.000 m hai với quy mô 5 tầng.
Bốn tầng ngầm dành cho đậu xe và một tầng nổi dùng làm trung tâm thương mại.
Không chỉ vậy, tới đây, thủ đô sẽ có 4 địa điểm xây dựng bãi đỗ xe ngầm khác tại các vị trí là quảng trường tháng 8.
Cung thể thao quần ngựa, công viên Nhân Chính, công viên Thanh Nhàn.
Hiện tại, Hà Nội mới chỉ đáp ứng được 10% diện tích đất dành cho giao thông tĩnh.
Trước xu thế phát triển mạnh của các phương tiện giao thông như hiện nay.
Việc hình thành những bãi đỗ xe ngầm với diện tích lớn sẽ góp phần quan trọng trong việc giảm tải những áp lực lên hạ tầng giao thông.
Phải nâng cao chất lượng và năng lực quản lý mạng lưới cấp nước, giảm tỷ lệ thất thoát, thất thu nước sạch.
Đây cũng là những vấn đề Hà Nội đang tập trung giải quyết để có giải pháp lâu dài về nước sạch thủ đô, nâng cao chất lượng sống của người dân.
Để hiểu rõ hơn về điều này, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Cách trung tâm Hà Nội hơn 10 km, thế nhưng hàng chục năm nay, người dân sống tại xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm vẫn chưa tiếp cận được nguồn nước sạch.
Nước sinh hoạt hàng ngày đều dựa vào nguồn nước giếng khoan, không biết nguồn nước này an toàn đến đâu, chỉ biết khi nước được bơm lên, để một thời gian ngắn đã chuyển màu vàng và nổi váng.
Lo lắng việc sử dụng nguồn nước này sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe nên hầu hết hộ gia đình nào trong xã đều xây một bể lọc có chứa than hoạt tính, cát sỏi để lọc nước.
Tuy nhiên, một bể lọc thô sơ như thế này dường như không mang nhiều tác dụng.
Tôi thấy nguồn nước ở đây nó.
Trước khi bơm ở dưới giếng khoan lên, nó là màu trắng, nhưng mà nước ở đây nó là nguồn nước có chất rỉ sắt, cho nên là chúng tôi sử dụng một ấm nước chè đổ vào chậu nước, ở chậu nước trắng nổi lên màu tím đậm.
Nước giếng khoan thì là lắm rỉ sắt. Đấy, nhà nào cả làng này đều nước giếng khoan là có rỉ sắt.
Coi như là nói chung là làng Linh Quy này ảnh hưởng coi như lắm bệnh tật lắm.
Chúng tôi rất mong mỏi từng ngày một.
Coi là chúng tôi mong càng.
Sớm ngày nào chúng tôi càng mừng ngày để cho chúng tôi đỡ qua bệnh tật.
Nói chung là cuộc sống người nông dân cho nó đẩy lên một cái mức độ mới.
Những năm qua, thành phố Hà Nội đã triển khai xây dựng các trạm cấp nước cho các địa phương, trong đó có xã Kim Sơn.
Nhưng bởi nhiều lý do nên hàng nghìn người dân ở đây đến nay vẫn phải sử dụng nguồn nước không bảo đảm vệ sinh, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trong những năm vừa qua thì Kim Sơn là một trong những xã trên địa bàn huyện Gia Lâm là rất mong muốn nguồn nước sạch từ thành phố. Nhưng mà tuy nhiên.
Thời điểm này thì chúng tôi đề xuất rất nhiều lần rồi.
Cái việc mà nhân dân được sử dụng nước sạch thì chưa có.
Hiện nay thì nhân dân Kim Sơn thì đang sử dụng nguồn nước gọi là nước hợp vệ sinh thôi.
Tức là nguồn nước từ giếng khoan lên, sau đó là nhân dân bằng các thiết bị lọc thô sơ và để có cái nguồn nước đó.
Cho nên là mong mỏi của nhân dân Kim Sơn bây giờ là rất muốn được sử dụng cái nguồn nước sạch.
Làng nghề Tràng Sơn thuộc xã Tràng Sơn, huyện Thạch Thất.
Xưa nay nổi tiếng với nghề làm quạt nan, làm mộc.
Làng chỉ cách trung tâm thủ đô chưa đầy 30 km.
Thế nhưng từ xưa đến nay, người dân làng nghề vẫn chưa có nước sạch để sinh hoạt, thậm chí phải đi mua từng thùng nước.
Gia đình tôi thì hiện tại là đang dùng nước giếng đào.
Mà cái giếng này của chúng tôi thì nó sâu khoảng 24 mét.
Thế nhưng mà mực nước dưới này bơi chỉ khoảng được 40-50 phân nước thôi.
Lúc mà mùa mưa thì nó đầy hơn.
Và hiện tại thì gia đình nhà tôi cũng rất là khó khăn trong cái việc dùng nước.
và muốn có nước thì gia đình nhà tôi cũng rất là khó khăn trong việc dùng nước
Anh thôi, cách đây khoảng 50 mét để dòng nước về để dùng.
Tình trạng nước ở đây là nó khan hiếm, là cứ phải đi mua nước.
Cô cháu ấy, nhà 9, 7, 8 người ăn mà cứ phải đi mua nước.
Cứ hai cái thùng xanh này kia là phải 50.000, mà ngày 4 thùng xanh là 100.000.
Thế mà rất là khó khăn, tiết kiệm nước, rất tiết kiệm nước.
Thường là ở đây cái nguồn nước cực kỳ khan hiếm.
Có khi có những cái nhà mà đào đến 30 mét, đến 35 mét.
Nhưng cũng không có nước để dùng.
Nhiều lúc là phải đi mua.
Đi mua mà nhiều khi mình mua mà còn không có nước để mua nữa.
Có những nhà khoan 50 mét cũng không được nước.
Cho nên cái vấn đề nước này bức xúc lắm.
Cũng chỉ muốn làm sao mà nhà nước có cái nguồn nước sạch đưa về cho dân dùng.
Thứ nhất là được trong cái nước dùng đó nó sạch sẽ.
Mà hai nữa nó không bị ô nhiễm.
Chứ nước ở đây mà có đào lên thì cũng không có nước để.
Nguồn nước ngầm của làng bị ô nhiễm nặng, nhà nào cũng đào giếng và đào giếng rất sâu.
Thế nhưng nước cho lên vẫn bẩn và vàng như nước chè.
Thấy người ta bảo thì cách đây phải 6, 7 năm nay rồi.
Thế nhưng mà xong rồi lại chả thấy gì đâu.
Còn dân thì rất là mong muốn là nước sạch về.
Để cho dân sử dụng cho nó đỡ khổ, vất vả.
Thế mà nguồn nước thì là ô nhiễm.
Mua về thế này lại phải lọc.
Thường thường cái nguồn nước đây thì người ta kiểm tra nhưng mà cũng không được sạch cho lắm.
Mà dễ gây ung thư.
Ở cái làng này riêng cái xóm thôn 6 này là mất khoảng 10 người ung thư rồi. Đấy.
Cho nên cái nguồn nước nó không sạch.
Đa số là bị ô nhiễm.
Và trước đây thì cũng có thấy cái dự án nước sạch về.
Nhưng mà dân thì cực kỳ hưởng ứng và mong mỏi.
Nhưng chỉ mỗi tội đây là không hiểu lý do gì.
Chờ 6, 7 năm nay rồi.
Nó cũng không được.
Trong thời gian rất dài, người dân làng Trang Sơn vẫn phải đi mua nước về để sinh hoạt.
Và sử dụng hết sức tiết kiệm bằng cách tái sử dụng nhiều lần với nhiều mục đích khác nhau.
Đối với Tràng Sơn, có lẽ nước sạch quý hiếm hơn cả vàng.
Mong mỏi nước sạch về làng là điều khao khát của bà con bao lâu nay.
Nhịp sống làng nghề đã quen với bước chân và hình ảnh chở thùng nước dạo mỗi chiều về.
Dự án nước sạch của một cái công ty nước sạch Đồng Tiến Thành.
Thế thì trên tinh thần là được theo sự chủ trương của thành phố cũng như là Ủy ban nhân dân huyện.
Và cũng như là cái sự vào cuộc của Ủy ban nhân dân và cái sự đồng hành của nhân dân.
Cho nên cái dự án nước sạch này thì tuy là mới nhưng cũng triển khai rất là nhanh.
Thế nhưng ngay đầu buổi sáng nay thì cũng đã triển khai xuống họp dân, mời dân với các ban ngành.
Đoàn thể là họp triển khai cái dự án này thì có khả năng sẽ diễn ra trong đầu tháng 4 là người ta sẽ về về đây.
Người ta làm cái.
Cái đường nước và theo dự kiến mà không có vấn đề gì xảy ra thì khoảng tầm tháng 9, tháng 10 là đối với địa bàn xã Tràng Sơn.
Có nước thì mong là nhà nước hoặc là cái công ty nước sạch nào đấy là đưa nước sạch về cho dân dùng.
Còn dân ở đây là cực kỳ hưởng ứng.
Cũng chỉ mong mỏi mong muốn như thế thôi.
Nếu mà được như thế này là nguồn hạnh phúc nhất của dân.
Nước sạch đối với khu vực nông thôn thủ đô đã trở thành một trong những vấn đề cấp thiết.
Mà thành phố Hà Nội đẩy nhanh giải quyết.
Trong đó đối với nguồn nước sẽ từng bước hạn chế sử dụng nước ngầm.
Triển khai xây dựng, nâng công suất các nhà máy sử dụng nước mặt.
Nhà máy nước mặt sông Đà, nhà máy nước mặt sông Đuống.
Nhà máy nước mặt sông Hồng, xây dựng các trạm cấp nước nông thôn.
Đặc biệt phải xây dựng mạng lưới truyền dẫn cấp nước đồng bộ, khép kín.
Tiếp tục đầu tư để tiếp nhận có hiệu quả nguồn nước mặt sông Đà.
Hoàn chỉnh hệ thống cấp nước cho các khu vực đô thị.
Mở rộng mạng lưới cấp nước tập trung ra các khu vực nông thôn.
Và xây dựng hệ thống cấp nước sạch cho các khu vực nông thôn còn lại.
Đây là những vấn đề mà Hà Nội đang tập trung giải quyết và sẽ hoàn thiện từng khâu một.
Thời điểm này, công trình nhà máy nước mặt sông Đuống.
Đã chính thức được khởi công tại xã Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Vốn đầu tư của công trình là 5 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành giai đoạn 1 vào năm 2025.
Sẽ bảo đảm cung cấp nước sạch cho 168 xã, phường.
Thuộc 8 quận huyện ở khu vực phía Đông Bắc và phía Nam thành phố Hà Nội.
Các khu đô thị, khu công nghiệp trên đường 179.
Và một số tỉnh phụ cận như Bắc Ninh, Hưng Yên.
Nhà máy nước mặt sông Đuống được đánh giá là công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng với thủ đô.
Trong bối cảnh Hà Nội mới chỉ cung cấp nước sạch cho khoảng 40% số dân sống ở nông thôn.
Chúng tôi sẽ cam kết trong thời gian tới.
Bà con của thủ đô Hà Nội.
Sẽ được dùng nước sạch và đặc biệt là chúng ta có thể sử dụng nước uống tại vòi.
Để tiến tới những cái giải pháp tối ưu như vậy.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ phải sự đồng bộ từ trên xuống dưới.
Và sự nỗ lực của công ty chúng tôi sẽ đảm bảo được vấn đề về thời gian và tốc độ.
Các cái nhà máy sử dụng nước mặt là một trong những nhà máy rất trọng điểm.
Để mà nâng cao được cái công suất cũng như chất lượng của nguồn nước.
Nhà máy nước mặt sông Đuống là một trong những nhà máy.
nằm trong những nhà máy sử dụng nước mặt sống đúng
Và công suất chúng ta phải phấn đấu ở nhà máy nước sông Đuống.
Để khi phát huy hết công suất là đạt tới 900.000 mét khối một ngày đêm.
Hiện nay thì chúng ta đang khởi công giai đoạn 1.
Và trong giai đoạn 1 thì thành hai giai đoạn là.
Giai đoạn đầu tiên sẽ là 150.000 mét khối một ngày đêm.
Để mà phục vụ cho toàn bộ khu vực phía Đông Bắc và phía Nam của thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt là khu vực mà sắp phát triển.
Trong đó các khu dân cư, các khu đô thị và các khu công nghiệp.
Cho nên đây là một cái dự án rất quan trọng trong cái thời điểm hiện nay.
Thành phố Hà Nội phấn đấu đến năm hai nghìn.
Dân số ngoại thành được sử dụng nước sạch.
Nhưng việc thực hiện mục tiêu này còn gặp khó khăn trong điều kiện ngân sách thành phố eo hẹp.
Do đó, Hà Nội đang triển khai hàng loạt giải pháp.
Để thu hút nguồn vốn từ khu vực doanh nghiệp tư nhân.
Trong đó cơ bản sử dụng nước mặt các con sông.
Giảm công suất và tiến tới chấm dứt sử dụng khai thác nước ngầm.
Về cơ chế thì hiện nay là tất cả những gì ưu đãi.
Mà theo quy định pháp luật thì thành phố tạo điều kiện.
Còn thành phố sẽ tạo điều kiện tiếp tục cho việc là tạo cơ chế trong giải phóng mặt bằng.
Tạo cơ chế cho vấn đề thực hiện các thủ tục.
Rồi là tạo cơ chế cho vấn đề là nay mai khi mà kinh doanh nước.
Thì có những cái ưu đãi để mà phục vụ cho cái việc là cấp được nhiều nước sạch cho nhân dân nhất.
Ngoài dự án nước mặt sông Đuống đang được xây dựng.
Tới đây, thành phố còn triển khai dự án nước mặt sông Hồng.
Cùng với đó, Hà Nội thí điểm và sẽ nhân rộng mô hình cấp nước quy mô hộ.
Nhóm hộ, thôn sử dụng công nghệ xử lý nước hiện đại của Cộng hòa Liên bang Đức.
Nhằm phát triển mạng lưới cung cấp nước sạch cho người dân vùng nông thôn.
Với những giải pháp mà Hà Nội đang tích cực triển khai.
Hy vọng người dân các vùng nông thôn, làng nghề của thủ đô sẽ có nước sạch để sinh hoạt.
Đây cũng là yêu cầu khách quan trong xây dựng và phát triển đồng bộ đô thị.
Nâng cao chất lượng sống người dân các khu vực ngoại thành thủ đô.
Rơi vào tình trạng ô nhiễm nặng. Nguyên nhân này là do tình trạng xả rác.
Nước thải bừa bãi xuống lòng hồ. Từ thực tế đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã giao công ty.
Thoát nước Hà Nội nghiên cứu và đưa vào sử dụng chế phẩm Redoxy 3D xử lý nước ô nhiễm.
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng ô nhiễm, bên cạnh những nỗ lực của cơ quan.
Chức năng cũng cần nâng cao nhận thức của cộng đồng, nhất là người dân sinh sống.
Quanh khu vực hồ trong việc bảo vệ môi trường. Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Đây là hồ Ba Mẫu, trước kia là một trong những hồ nằm trong danh sách ô nhiễm nặng.
Thường xuyên bốc mùi hôi thối khó chịu, nhưng gần nửa năm trở lại đây.
Tình trạng ô nhiễm trước kia gần như không còn nữa. Để có được kết quả trên.
Là nhờ vào sự đồng thuận và phối hợp của các cơ quan chức năng trong quá trình.
Tua vớt, làm sạch rác, sau đó sử dụng chế phẩm Redoxy 3C xử lý môi trường hồ.
Nước hồ hiện tại đã trong trở lại, bầu không khí sạch sẽ, thoáng đãng.
Công tác vệ sinh môi trường xung quanh hồ cũng được bố trí, phân công làm thường xuyên, liên tục.
Vì vậy có thể thấy người dân đã thoải mái, an tâm đi dạo, thậm chí ngồi câu cá ngay cạnh hồ.
Hàng ngày có công ty công viên này họ đi, có người đi hớt sạch sẽ những cái bát rác.
Tất cả mọi cái ở hồ là họ vớt, sáng ra là họ đi có một tổ của công ty công viên họ đi họ vớt là sạch.
Còn đây là hình ảnh chúng tôi vừa ghi nhận tại Hồ Giáp Bát.
Cũng là một trong những hồ nằm trong danh sách ô nhiễm nặng.
Và được cơ quan chức năng xử lý ô nhiễm cùng đợt với hồ Ba Mẫu.
Cùng thời điểm hiện tại, mặt hồ vẫn đóng váng và lượng tảo chết bốc lên mùi hôi rất khó chịu.
Tình trạng của hồ là trước đây là rất là bẩn, nhưng mà xong một thời gian thì có người là đến phục vụ làm ở đây.
Là rất là sạch, sạch nhưng mà cái tảo chết ở đây thì là nó xanh đấy, nó chết ở đấy.
Thì là vẫn không sạch, khi nào mà dở rời thì là ở dưới này tanh, hôi tanh lắm.
Được biết, hằng ngày thường xuyên có nhân viên vệ sinh đến dọn dẹp xung quanh hồ.
Thế nhưng hiện tại lá cây rụng quanh hồ và rác thải do một số người dân thiếu ý thức vứt xuống hồ.
Vẫn nổi nhiều trên mặt nước.
So với trước kia, tình trạng ô nhiễm đã giảm đáng kể.
Nhưng thực tế vệ sinh tại khu vực hồ này vẫn chưa đảm bảo.
Cần thiết phải có những biện pháp xử lý, khắc phục thêm nữa.
Trao đổi với một số người dân ở khu vực thì tình trạng ô nhiễm này vẫn diễn ra.
Sở dĩ là do một số người dân thiếu ý thức vẫn thường vứt rác thải.
Thậm chí là cả bát hương và vật liệu xây dựng bừa bãi xuống lòng hồ.
Dân vứt ở đây thì rất là nhiều nhưng mà chủ yếu là đến ngày lễ.
Rằm mùng 1 đấy người ta thắp hương rồi xong là người ta đốt vàng mã xong người ta vứt xuống ở dưới.
Bát hương ở dưới này thì chìm thì dậy nhiều lắm.
Vật liệu xây dựng nó đổ nhiều, nó vứt cả cái bao tải.
Người ta câu là toàn là mắc cái câu ở dưới mà.
Các hồ trên địa bàn Hà Nội đóng vai trò quan trọng trong việc điều hòa khí hậu.
Và môi trường cho thành phố, tạo cảnh quan và là không gian sinh hoạt công cộng quan trọng cho người dân thủ đô.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân thiếu ý thức.
Có những hành động như các hàng quán bán nước vô tư đổ cặn.
Nước thừa chảy xuống lòng hồ, thả cá, phóng sinh bừa bãi.
Thậm chí là phóng uế ngay xuống lòng hồ như thế này là một trong những nguyên nhân cốt yếu.
Dẫn đến tình trạng các hồ đã từng bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Rất là ô nhiễm, cá chết nhiều lắm.
Mà những cái thứ bẩn trôi theo chiều sóng về góc hồ ấy.
Rất là hôi, ngồi ở hồ hôi lắm.
Từ cái ngày mà họ.
Xử lý nước hồ ở đây rất là sạch.
Ngày nào cũng có người nhặt rác, quét dọn, nhân viên quét dọn.
Với nỗ lực làm sạch môi trường.
Cứu những hồ ô nhiễm của thành phố đã mang lại kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, để duy trì môi trường xanh, sạch, đẹp lâu dài bền vững.
Đòi hỏi phải có sự vào cuộc của nhiều thành phần cùng chung sức.
Chính quyền địa phương cần phải tạo điều kiện thuận lợi.
Phối hợp chặt chẽ với đơn vị thi công cải tạo ô nhiễm hồ thường xuyên.
Nhanh chóng, kịp thời.
Cùng với đó là tăng cường tuyên truyền đến toàn thể nhân dân.
Ý thức trách nhiệm gìn giữ và bảo vệ hồ sau xử lý ô nhiễm.
Cần thiết nên có những biện pháp xử lý nghiêm khắc.
Đối với hành vi thiếu ý thức làm ô nhiễm nguồn nước hồ.
Hơn tất cả, người dân phải từng bước thay đổi thói quen sinh hoạt.
Chấm dứt hành vi xả thải xuống hồ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong những chương trình tiếp theo.